Trần Đặng Duy Tuấn, chú tại quận Hải Châu và Hồ Sĩ Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội giết người. Theo cáo trạng, vào trưa ngày 5 tháng 6 năm 2021 tại công trình đường Đỗ Ngọc Du, quận Thanh Khê, xảy ra mâu thuẫn giữa nhóm thợ xây dựng của Minh Hoàng với anh Nguyễn Minh Nhật, chú tại tỉnh Bình Định, nhưng được mọi người can ngăn.
Biết được nơi trọ của Nhật cho nên chiều cùng ngày Minh Hoàng đã lấy gậy cao su rủ theo bốn bị cáo còn lại đi trả thù.
Khi thấy Nhật ngồi trước dãy trọ, cả năm bị cáo đều xông vào, dùng gậy cao su đánh liên tiếp vào đầu.
Hậu quả anh Nhật bị thương tích 20%, trong đó có vết thương lún sọ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Minh Hoàng 10 năm tù, các bị cáo còn lại đều mức án 9 năm tù cùng về tội giết người.
Được bạn bên Campuchia đưa cho một bọc cần sa khô đem về Việt Nam để bán lại, Huôn Ban vừa nhập cảnh trái phép về Việt Nam thì bị bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều ngày 8 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Huân Ban trú tại Campuchia 8 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cáo trạng vào khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 10 năm 2021, tại khu vực biên giới thuộc ấp Tân Biên, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Huôn Ban cầm một bọc ni lông màu đen đi cùng một đối tượng không rõ họ, địa chỉ từ Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam nên đã tiến hành truy đuổi.
Khi phát hiện tổ công tác, đối tượng đã kịp thời bỏ chạy về phía Campuchia, còn Ban bị bắt giữ cùng với tăng vật là 1,5 kg cần sa khô.
vào ngày một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Ban đã bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới, Bộ đội biên phòng Kiên Giang khi đang tuần tra trên biển thì đã phát hiện và bắt giữ phương tiện vận chuyển khoảng 7.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 người gồm thuyền trưởng và 3 thuyền viên.
Sau đó lực lượng biên phòng đã đưa tàu về neo đậu tại cảng Vịnh Đầm, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc và lập biên bản tạm giữ tang vật, phương tiện, giấy phép chứng chỉ hành nghề.
Niêm phong và ra quyết định tạm giữ tang vật. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 20 ngõ Khâm Đức, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.